Nhằm kích cầu du lịch nội địa và để người dân đi lại thuận tiện hơn, sáng nay tại Hải Phòng.
Vietnam Airlines đã khai trương 4 đường bay mới từ Hải Phòng đi Đà Lạt, Cần Thơ, Buôn Mê Thuột và Phú Quốc.
Sau lễ cắt băng khai trương đúng 8 giờ, chuyến bay VN 1241 chở hơn 100 hành khách.
Cất cánh từ cảng hàng không quốc tế Cát Bi đến cảng hàng không quốc tế Phú Quốc đã chính thức đưa vào hoạt động 4 đường bay mới.
Và tần suất gồm Hải Phòng Đà Lạt 4 chuyến một tuần, Hải Phòng Phú Quốc là từ 4 đến 7 chuyến một tuần. bắt đầu. Xin điểm phát động. Một lần nữa xin được chúc mừng.
bắt đầu từ ngày 12 tháng 6.
Riêng đường bay Hải Phòng Cần Thơ là 3 chuyến một tuần và Hải Phòng Buôn Mê Thuột là 3 chuyến một tuần.
Sẽ hoạt động từ ngày 22 tháng 6.